Trong sáng và đêm nay, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù và tầm nhìn giảm thấp xuống dưới 1 km.
Gây ảnh hưởng đến việc đi lại của các phương tiện tàu thuyền.
Trong khi đó, đối với hai khu vực là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió chỉ thổi yếu, sóng thấp, biển êm, tầm nhìn thoáng đãng trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.